Với công nghệ giải mã gen tối tân nhất từ Mỹ kết hợp với trí tuệ nhân tạo, Genetica sẽ đem đến những thông tin cụ thể và khoa học.
Giúp người Việt Nam hiểu hơn về hệ gen của mình để có lối sống khỏe mạnh và phòng ngừa những căn bệnh tiềm ẩn.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Gentica đã chính thức ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh. Việc sử dụng công nghệ AI trong giải mã gen giúp con người tìm ra lời giải về năng lực bản thân.
Xác định đúng tiềm năng phát triển của trẻ và sàng lọc được các nguy cơ ung thư do di truyền.
Đặc biệt, giải mã gen bằng AI giúp phòng ngừa được 18 bệnh ung thư phổ biến hiện nay.
Khi mà mang công nghệ Genetica về Việt Nam, mình rất là mong muốn là sẽ có một công nghệ giải mã gen của người Việt cho người Việt.
Và sẽ dành cho tất cả những người, không chỉ là những cái tầng lớp thượng lưu mà là cho tất cả những người đang sinh sống ở Việt Nam.
Gen mang thông tin di truyền nằm sâu bên trong cơ thể và quy định toàn bộ các hoạt động sống của con người.
Công nghệ này được chứng nhận bởi Illumina.
Tổ chức giải mã gen số 1 thế giới và có độ chính xác tối thiểu là 99%. Thay vào đó, không cần lấy máu để phân tích gen mà chỉ cần mẫu.